Hai trạm thu phí trên quốc lộ 5 sẽ bắt đầu thu phí điện tử tự động không dừng, gọi tắt là ETC.
Từ ngày mai 12 tháng 3, mỗi trạm sẽ có hai làn ở giữa áp dụng thu phí không dừng, mỗi chiều một làn.
Các lái xe đã dán thẻ thu phí tự động e-tag và nạp đủ tiền vào tài khoản giao thông.
Theo mức thu phí của trạm khi lưu thông vào làn thu phí ETC sẽ được sử dụng dịch vụ thu phí ETC không mua vé giấy.
Khi qua làn thu phí ETC, người điều khiển phương tiện cần giữ tốc độ không vượt quá 30 km một giờ.
Và giữ khoảng cách tối thiểu giữa hai xe khoảng 15 mét, tuân thủ tín hiệu đèn giao thông và trạng thái barrier.
Làm theo hướng dẫn của nhân viên thu phí để bảo đảm an toàn giao thông.
Các xe chưa dán thẻ e tag hoặc đã dán thẻ nhưng chưa nạp đủ tiền vào tài khoản giao thông.
Theo mức thu phí của trạm thì mua vé giấy và không lưu thông vào làn thu phí ETC.
Mỗi trạm thu phí trên quốc lộ 5 sẽ bố trí 2 điểm cung cấp dịch vụ dán thẻ.
Mở tài khoản giao thông miễn phí dán thẻ lần đầu, sáng từ 8 giờ đến 11 giờ, chiều từ 13 giờ 30 đến 17 giờ.
Ngoài ra, chủ phương tiện cũng có thể đến các trung tâm đăng kiểm hoặc các trạm thu phí khác.
Đã triển khai thu phí tự động không dừng để thực hiện gián thẻ.